Xin kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự lúc 18 h 30 phút của truyền hình nhân dân.
Chương trình thời sự tối nay thứ ba ngày chín tháng 5 sẽ có những nội dung chính sau đây.
trong phần tin thế giới nước nga tưng bừng kỷ niệm bảy mươi hai năm ngày chiến thắng vĩ đại
Tư nhân trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Trong phần tin thế giới, nước Nga tưng bừng kỷ niệm 72 năm ngày chiến thắng vĩ đại. Tổng thống Mỹ để ngỏ khả năng gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kính thưa quý vị, hôm nay mùng 9 tháng 5 diễn ra ngày làm việc thứ 5 của hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, thảo luận về đề án tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới cơ chế chính.
Khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, đầu giờ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Thay mặt Bộ Chính trị đọc tờ trình của Bộ Chính trị về kết quả kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư năm 2016 gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Sau đó, Ban Chấp hành Trung ương làm việc tại tổ thảo luận về nội dung trên. Xin được chuyển sang.
Thông tin khác, thưa quý vị, sáng nay tàu cảnh sát biển 8004 và đoàn công tác cảnh sát biển Việt Nam đã cập cảng Tú Anh.
Thuộc thành phố Hải Khẩu, tỉnh Hải Nam, bắt đầu chuyến thăm chính thức tới Trung Quốc.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm thể hiện trách nhiệm của hai bên theo tinh thần bản ghi nhớ chung.
Đã được ký kết giữa lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc.
Lễ đón tàu cảnh sát biển 8004 và đoàn công tác Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Được tổ chức trọng thể tại cảng Tú Anh, thành phố Hải Khẩu, tỉnh Hải Nam trong tiếng quân nhạc trang nghiêm.
Đây là lần đầu tiên tàu cảnh sát biển Việt Nam giao lưu tại nước ngoài.
Chuyến thăm tới Trung Quốc nhằm đáp lại chuyến thăm của lực lượng cảnh sát biển Trung Quốc.
Tới thành phố Hải Phòng vào tháng 11 năm 2016.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tăng cường sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Giữa quân đội và lực lượng thực thi pháp luật hai nước.
Tiếp tục tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm hoạt động của cảnh sát biển hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Ngay sau lễ đón, các thành viên trong đoàn cảnh sát biển Trung Quốc đã tham quan tàu cảnh sát biển 80.
Đây là con tàu đa năng thế hệ mới của cảnh sát biển Việt Nam.
Có khả năng thực thi nhiều nhiệm vụ khác nhau như chấp pháp trên biển.
Thực hiện các nhiệm vụ an ninh phi truyền thống, tìm kiếm cứu nạn.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Cảnh sát biển Việt Nam sẽ thi đấu giao hữu bóng chuyền và bóng đá.
Với cảnh sát biển Trung Quốc, thăm đơn vị tàu của cảnh sát biển Trung Quốc.
Nhằm góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai lực lượng và nhân dân Việt Nam Trung Quốc.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực.
Thưa quý vị, từ ngày chín đến ngày 21 tháng 5 năm 2000.
Hội nghị lần thứ hai các quan chức cao cấp APEC, viết tắt là SOM 2.
Và các cuộc họp liên quan sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Là đợt hội nghị lớn thứ hai của năm APEC 2017, SOM 2 bao gồm 49 cuộc họp.
Nhằm thúc đẩy hợp tác dài hạn trên các lĩnh vực then chốt.
Đồng thời tạo cơ sở để chuẩn bị nội dung, văn kiện của hội nghị cấp cao.
Và hội nghị Liên Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế vào tháng 11 năm 2017 tới đây.
Cụ thể, vào sáng ngày hôm nay tại hội thảo giấy chứng nhận xuất khẩu.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận về vấn đề giấy chứng nhận xuất khẩu.
Và vai trò của giấy chứng nhận xuất khẩu trong việc thúc đẩy buôn bán thực phẩm an toàn.
Trong khu vực các nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Các tham luận tại hội thảo cũng đề cập tới việc đánh giá phân loại sản phẩm.
Những khó khăn vướng mắc trong các chứng thư cho các lô hàng nông lâm thủy sản xuất khẩu.
Đồng thời đưa ra các đề xuất cho các đối tác nước nhập khẩu để làm sao giảm giấy tờ hành chính.
Tạo điều kiện tối đa cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp của cả nước xuất khẩu và nước nhập khẩu.
Tăng cường mối quan hệ hợp tác kinh doanh giữa các nước.
Chúng tôi mong muốn thứ nhất là hội nghị chúng tôi đã tìm được các cái đối tác cụ thể, các cái đầu mối của các cái cơ thẩm quyền để chúng tôi có thể trao đổi nhanh nhanh hơn, có thể góp ý trực tiếp đến các bạn hơn để giải quyết các cái rào cản trực tiếp hơn. Đồng thời chúng tôi đưa các cái đề xuất này, chúng tôi cũng đề nghị các bạn là nghiên cứu và tổng hợp được để có những cái biện pháp cải thiện, tăng cường cái hoạt động kinh doanh xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong phiên họp của APEC lần này là thắt chặt hợp tác giữa các nền kinh tế thành viên.
Trong khu vực châu Á Thái Bình Dương nhằm tăng cường quan hệ thương mại, trong đó có lĩnh vực thực phẩm.
Điều quan trọng là phải đảm bảo sự cân bằng giữa việc tạo thuận lợi, thông thoáng trong các hoạt động thương mại.
Các chuỗi sản xuất, chuỗi cung ứng, đồng thời cũng cần phải bảo vệ sức khỏe con người và động thực vật.
Nhiều quốc gia có quy định rất chặt chẽ về xuất khẩu thực phẩm nhằm đảm bảo sức khỏe của người dân.
Vì thế muốn thâm nhập vào các thị trường khó tính cần phải vượt qua nhiều hàng rào thương mại.
Các đại biểu nhất trí đề cập đến những đánh giá và báo cáo của các nền kinh tế thành viên.
Trong việc thực hiện các nguyên tắc về việc cấp giấy chứng nhận được Ủy ban kiểm tra xuất nhập khẩu thực phẩm và hệ thống chứng nhận đề ra.
Xác định các thiếu sót và thách thức trong việc thực hiện các nguyên tắc của Ủy ban.
Tiếp tục đối thoại về việc sử dụng các sáng kiến nhằm cải thiện công tác thông tin tuyên truyền liên quan đến giấy chứng nhận xuất khẩu.
Tại cuộc họp nhóm đối tác chính sách về phụ nữ và kinh tế do Việt Nam làm chủ tịch.
Các đại biểu nhấn mạnh đến vai trò của phụ nữ trong sự phát triển của các nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Theo đó, Việt Nam và các nền kinh tế thành viên khác của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Đều có chung ưu tiên hội nhập kinh tế, phát triển các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa, phát triển nông nghiệp, hướng tới một nền kinh tế bền vững.
Cuộc họp nhóm đối tác chính sách về phụ nữ và kinh tế lần này hướng tới việc thảo luận, đưa ra những giải pháp cụ thể.
Góp phần đẩy mạnh vai trò của phụ nữ trong cộng đồng.
Để hiện thực hóa mục tiêu này, đại diện các nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Đã đưa ra những giải pháp cụ thể về hợp tác như tạo việc làm, đào tạo nghề cho phụ nữ, đặc biệt là những phụ nữ người dân tộc thiểu số.
Phụ nữ ở khu vực nông thôn, vùng sâu, vùng xa, tăng cường sự tham gia của phụ nữ trong công tác xã hội.
tiếp tục thực hiện kế hoạch chiến lược nhóm đối tác chính sách về phụ nữ giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười tám
Tôi hy vọng phụ nữ Việt Nam ngày càng đóng vai trò quan trọng hơn nữa vào sự phát triển của xã hội.
Cũng như nền kinh tế.
Hàn Quốc và Việt Nam là những đối tác quan trọng của nhau và có sự hợp tác chặt chẽ trong việc thúc đẩy vai trò của phụ nữ.
Bộ Bình đẳng giới và gia đình của Hàn Quốc cũng đã chia sẻ kinh nghiệm về hệ thống quản lý và chính sách thành công của mình.
Với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội của Việt Nam.
Môi trường toàn cầu đang thay đổi, chúng ta cần phải chú trọng hơn tới công nghệ thông minh để tạo ra nhiều giá trị, cơ hội việc làm hơn cho phụ nữ.
tôi hy vọng phụ nữ việt nam ngày càng đóng vai trò quan trọng hơn vào sự phát triển của xã hội cũng như nền kinh tế
Vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế của tất cả các nền kinh tế thành viên APEC, tạo những cơ hội và dạy nghề cho phụ nữ sẽ giúp họ phát huy vai trò của mình trong cộng đồng xã hội.
Cũng tại phiên họp này, các đại biểu đã thảo luận về bình đẳng giới, phát huy khả năng sáng tạo của phụ nữ và thu hẹp khoảng cách giới trong phát triển nguồn nhân lực.
Theo các đại biểu, để các chương trình hợp tác APEC phát huy hiệu quả, cần bảo đảm phụ nữ được hưởng lợi từ tăng trưởng kinh tế và có đóng góp vào tiến trình phát triển kinh tế.
Phát triển kinh tế tư nhân và xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa có mối quan hệ khăng khít, đồng thời có vai trò quan trọng trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong giai đoạn hiện nay.
Từ khi Việt Nam đẩy mạnh hội nhập kinh tế quốc tế, việc phát triển kinh tế tư nhân luôn được Đảng quan tâm cả về chủ trương cũng như từng bước tạo lập chính sách phù hợp.
Cùng với các thành phần kinh tế khác, sự phát triển của kinh tế tư nhân có vai trò quan trọng trong sự phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Nguồn thu từ sản xuất công, thương nghiệp, dịch vụ khu vực ngoài nhà nước năm 2011 gần 12%, đến năm 2015, chỉ số này là trên 13%.
Thuế thu nhập của người có thu nhập cao tăng từ 5,33% năm 2011 lên mức là 5,63% vào năm 2015.
Kinh tế tư nhân đóng góp 38,5% tổng đầu tư toàn xã hội và 48,3% GDP.
Đầu tư tư nhân trong nước tiếp tục tăng, chiếm khoảng 38,5% tổng đầu tư toàn xã hội.
Một doanh nghiệp là phải nắm bắt được kịp thời những cái định hướng, những cái xu hướng.
Của nhà nước cũng như những cái ban hành những cái nghị định, những cái chính sách của nhà nước để doanh nghiệp mình nắm bắt được những cái kiến thức cơ bản để truyền đạt lại cho những cái anh chị em trong công ty hay là cho những doanh nghiệp khác trong hiệp hội doanh nghiệp.
Trong cái nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa thì cái kinh tế tư nhân nó là cái yếu tố nòng cốt và được coi là cái vai trò quan trọng nhất để cho nó tạo ra cái động lực thúc đẩy.
Cho cái quá trình phát triển của nền kinh tế. Là chính cái phát triển kinh tế nhân như thế nó tạo ra được cái khả năng khai thác được tối đa các nguồn lực, khai thác tối đa khả năng của tất cả mọi người dân, của mọi cái khu vực, của mọi các nguồn lực vào tạo ra các sản phẩm xã hội.
Chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về quản lý, điều hành nền kinh tế nói chung với thành phần kinh tế tư nhân nói riêng là quản lý bằng pháp luật, vận hành theo quy luật thị trường.
Nhà nước trong nền kinh tế thị trường cần phải thiết lập và bảo vệ quyền sở hữu tư nhân cũng như quyền được hưởng các lợi ích kinh tế xuất phát từ việc sử dụng quyền sở hữu đó.
Nếu không có sự đảm bảo ấy thì một số doanh nghiệp tư nhân sẽ gặp phải những rủi ro nếu đầu tư thời gian và tiền vốn của mình vào lĩnh vực kinh doanh chưa có định hướng cụ thể.
Nếu như mà một doanh nghiệp mà hoạt động không dựa vào pháp luật nhà nước, không dựa vào những chính sách, những chủ trương của Đảng và nhà nước thì các doanh nghiệp đó sẽ sai phạm rất nhiều.
Cụ thể như.
Các chính sách về thuế cũng sẽ sai phạm, các chính sách về hoạt động thương mại song phương và đa phương cũng sẽ dẫn đến là sai phạm.
Cụ thể như là đầu tư sai, đầu tư ra nước ngoài sai mục đích, hoặc là kết hợp với nước ngoài để liên doanh với nước ngoài cũng sai mục đích, dẫn đến những cái rủi ro lớn.
Để cho kinh tế tư nhân họ phát triển được thì chúng ta cũng thấy cái vai trò định hướng của nhà nước để làm thế nào.
Nó tạo ra một cái sự phát triển mang lại các lợi ích công bằng cho xã hội.
Chính vì vậy cho nên là hiện nay nhà nước cũng, Đảng và Nhà nước rất là coi trọng cái việc là tạo những điều kiện, những môi trường cho cái việc phát triển các doanh nghiệp, cho sự ra đời của doanh nghiệp.
Nhưng bên cạnh đó thì chúng ta lại cũng có những cái thể chế để chúng ta định hướng nó làm thế nào để phát huy thế mạnh và khắc phục những cái gì là cái khiếm khuyết của cái kinh tế tư nhân trong nền kinh tế thị trường.
Kinh tế tư nhân phát triển đóng vai trò quan trọng trong quá trình công nghiệp hóa.
Thể hiện qua sự tăng dần tỷ lệ lực lượng lao động trong các ngành công nghiệp dịch vụ, đồng thời đưa đến hệ quả tăng dần tỷ lệ đô thị hóa, nâng cao số dân sống bằng các ngành nghề dịch vụ.
Kết quả này vừa góp phần phát triển hạ tầng kinh tế kỹ thuật cho nền kinh tế, lại vừa thúc đẩy phát triển kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là trong giai đoạn hiện nay khi thực tế đang đặt ra những yêu cầu đòi hỏi mới ở một mức độ cao hơn, đa dạng hơn.
Hiện nay, kinh tế tư nhân trở thành đặc trưng phổ biến trên thế giới. Tuy nhiên, không có mô hình kinh tế tư nhân chung cho mọi quốc gia và mọi giai đoạn phát triển.
Ngay ở cả các nước phát triển thì cũng có những mô hình kinh tế tư nhân khác nhau, như là Hoa Kỳ thì có kinh tế tư nhân tự do mới, Cộng hòa Liên bang Đức thì có kinh tế tư nhân xã hội, Nhật Bản có kinh tế tư nhân phối hợp và Trung Quốc thì có kinh tế tư nhân xã hội chủ nghĩa.
tuy nhiên không có mô hình kinh tế tư nhân chung cho mọi quốc gia và mọi giai đoạn phát triển tuy nhiên không có mô hình kinh tế tư nhân chung cho mọi người

Tục thực hiện bồi thường đợt 2 cho các đối tượng bị ảnh hưởng. Tính đến ngày 5 tháng 5 năm 2017, tổng giá trị bồi thường thiệt hại trên địa bàn được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt là hơn 1.220 tỷ đồng.
Trong đó số tiền cấp huyện đã chi trả cho người dân đạt hơn 1.165 tỷ đồng.
Hiện tỉnh còn khoảng gần 600 tỷ đồng giá trị thiệt hại chưa được phê duyệt để chi trả cho người dân.
Chính phủ yêu cầu 4 tỉnh miền Trung đến hết tháng 6 phải hoàn thành dứt điểm công tác chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ thiệt hại cho người dân.
Thực tế tỷ lệ lao động được đào tạo nghề chỉ đạt trên 75.
Đây là một trong những thách thức lớn đối với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Tại lễ bàn giao, 50 cơ sở giáo dục dạy nghề từ Sở Giáo dục và Đào tạo đã được bàn giao cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội quản lý.
Nâng tổng số cơ sở giáo dục dạy nghề do sở quản lý là 480 cơ sở.
Thành phố phấn đấu hàng năm đào tạo nghề cho 400.000 lao động.
Trong đó chú trọng 4 ngành nghề trọng điểm như công nghệ thông tin, cơ khí và 8 ngành nghề dịch vụ.
Phấn đấu đến năm 2020 có 85% số lao động được dạy nghề.
Thưa quý vị, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 có hai thay đổi lớn trong khâu xét tuyển.
Đó là thí sinh vừa đăng ký xét tuyển, vừa đăng ký dự thi và cho phép thí sinh đăng ký không giới hạn số lượng nguyện vọng xét tuyển.
Chính việc không giới hạn số lượng nguyện vọng xét tuyển của thí sinh.
Sẽ khiến cho các trường thực hiện xét tuyển độc lập gặp khó khăn trong việc lọc thí sinh ảo.
Để giải quyết bài toán ảo trong mùa tuyển sinh năm nay thì hầu hết các trường đã chọn giải pháp xét tuyển theo nhóm.
Khác với những năm trước, năm nay Đại học Y Hà Nội sẽ tham gia vào nhóm xét tuyển chung trong khu vực.
Bởi nếu tính không sát tỷ lệ thí sinh ảo để xác định đúng điểm trúng tuyển và danh sách trúng tuyển.
Rất có thể sẽ lại lâm vào tình trạng thiếu chỉ tiêu ngay trong đợt đầu xét tuyển giống năm ngoái.
Kết quả xét tuyển năm ngoái thì chúng tôi thấy rằng là các cái trường top đầu cũng không có nghĩa là sẽ cứ đinh ninh.
Rằng là tất cả thí sinh sẽ vào trường mình.
Tại vì hiện nay cái số mà thí sinh không đăng ký học mặc dù là nguyện vọng thứ nhất bắt đầu có xu hướng tăng lên.
Như vậy là số thí sinh đi nước ngoài, số thí sinh học các cái trường khác.
Hoặc thí sinh người ta chưa học, người ta có nguyện vọng khác, có xu hướng tăng lên.
Chính vì vậy mà các trường kể cả top đầu cũng phải thận trọng về cái tỷ lệ ảo.
Vấn đề ảo năm 2017 chắc chắn sẽ tiếp tục phát sinh khi mà trong quy chế quy định tất cả các nguyện vọng.
Mà thí sinh đăng ký xét tuyển được xét tuyển bình đẳng như nhau trong cùng một đợt xét tuyển.
Nhưng thí sinh chỉ được xét trúng tuyển vào nguyện vọng cao nhất từ trên xuống trong danh sách.
Các nguyện vọng mà thí sinh đã đăng ký xét tuyển.
Vậy nên, việc hình thành một nhóm xét tuyển chung của các trường trong khu vực.
Là điều hết sức cần thiết.
Chẳng những giúp các trường này không bị ảo lẫn nhau mà còn giúp các trường trong cùng khu vực.
Có ít thí sinh đăng ký xét tuyển hơn, thuận tiện trong khâu xét tuyển.
Khi tham gia một trường thì chúng ta tạm gọi mỗi một trường sẽ là gần giống như là một cái trường con trong cái đại học quốc gia.
Chính vì như vậy thì cái dữ liệu năm nay thì bộ rất dễ dàng để có thể chia sẻ với cái nhóm lớn.
Và khi chia sẻ với nhóm lớn như vậy thì chúng ta có thể chạy một cái hình thức để mà đưa ra được cái điểm chuẩn.
Dự kiến thì nó sẽ bớt đi các cái nguyện vọng thứ 3, 4, 5 cho đến thứ N của thí sinh.
Như vậy thì mỗi trường đều nhận được một cái kết quả dự báo ban đầu.
Từ kết quả dự báo ấy thì các trường sẽ mang về để sử dụng trên cái phần mềm mà phân tích.
Cái số liệu thống kê từ các cái kinh nghiệm tuyển sinh của các năm đưa ra một cái con số điểm chuẩn nó sát hơn.
Và cái số thí sinh mà có khả năng tham gia, có khả năng đỗ vào trường nó cao hơn.
Cái lợi đầu tiên nhìn thấy đó là khi các trường xét.
Đưa ra cái dự kiến điểm chuẩn và tỷ lệ xét duyệt của từng ngành, của từng trường, của trường mình.
Thì chúng tôi có thêm được những cái thông tin để xác định một cách chính xác.
Những thí sinh đó nằm trong dự kiến xét tuyển của mình nhưng không nằm trong dự diện trúng tuyển của trường mình.
Thì chúng tôi có cơ hội để chúng tôi điều chỉnh.
Và như vậy nó sẽ giảm được cái tối đa tình trạng như năm ngoái đã từng xảy ra.
Đó là chúng tôi xét điểm theo cái tính toán của trường mình.
Nhưng trên thực tế các em lại không đến nhập học theo đúng cái tỷ lệ xét tuyển đó.
Cho nên nó lãng phí về mặt chỉ tiêu.
Đại diện trường Đại học Bách Khoa, đơn vị đảm nhiệm vai trò chủ trì tuyển sinh của nhóm miền Bắc cho rằng.
Cách thức xét tuyển theo quy chế năm nay hoàn toàn phù hợp với phần mềm xét tuyển của nhóm GX năm ngoái.
Vì thế, các trường tham gia nhóm miền Bắc sẽ tiết kiệm được chi phí và nhân lực trong công tác tuyển sinh.
Trong quá trình xét tuyển thì chúng ta chia sẻ thông tin.
Và với cái sự chia sẻ thông tin thì sẽ có được một cái quy trình xét tuyển nó tốt nhất và giảm, quan trọng nhất là đối với năm 2017 này.
Đó chính là cái việc mà giảm cái tỷ lệ thí sinh ảo ngay từ những vòng đầu.
Để làm việc đó thì Trường Bách khoa Hà Nội cũng cùng với các trường đại học khác ở trong khu vực cũng đã bàn bạc và đưa ra cái quy trình xét tuyển.
Bài toán về thí sinh ảo trong mùa tuyển sinh năm nay đối với các trường sẽ vẫn còn nhiều ẩn số, bởi nhóm các trường công an, quân đội thường lấy điểm chuẩn cao và thời gian xét tuyển dài, nên các nhóm xét tuyển chung sẽ khó cập nhật đầy đủ thông tin.
Bên cạnh đó, việc cho thí sinh đăng ký không giới hạn nguyện vọng cũng dễ dẫn đến tình trạng thí sinh trúng tuyển nhưng không muốn học, còn thí sinh muốn học và có khả năng học thì lại trượt.
Thực tế, hàng năm, hầu hết các trường top dưới đều có một tỷ lệ sinh viên có tên trong danh sách đỗ nhưng chỉ ở dạng trú chân.
trong phần tin thế giới nước nga tưng bừng kỷ niệm bảy mươi hai năm ngày chiến thắng vĩ đại

mùng chín tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm mùng chín tháng năm năm hai nghìn mười bảy